Cập nhật con số thiệt hại trong đợt mưa lũ tại Bắc Bộ, theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đợt mưa lũ tại Bắc Bộ lần này đã khiến 4 người chết, trong đó Tuyên Quang 2 người, Hòa Bình 1 người và Quảng Ngãi 1 người.
Cùng bốn người bị thương tại Tuyên Quang.
Ngoài ra, mưa lũ cũng làm gần 320 căn nhà bị hư hỏng, hơn 19.200 hectare lúa, hoa màu bị ngập.
Và hơn 421 hectare thủy sản, gần 6.900 con gia súc gia cầm bị chết.
Mưa lũ lớn cũng gây ngập cục bộ, sạt lở gần 31.000 mét khối đất đá tại nhiều điểm trên các tuyến quốc lộ 2, 279, 4C, 4D, tỉnh lộ 1.

Hiện còn quốc lộ 4D ở Lào Cai và một số tuyến đường giao thông liên xã đi lại khó khăn.
Hà Giang hiện là địa phương thiệt hại nặng nề.
Nhất cho đến thời điểm này, mưa to đã làm ngập úng cục bộ, thiệt hại nặng nề về nhà cửa và diện tích nông nghiệp.
Nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở gây ách tắc trong nhiều giờ.